hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
F để được nhận hỗ trợ từ công đoàn cần có các hồ sơ sau.
Đoàn viên người lao động là F không vi phạm các quy định của pháp luật về phòng chống dịch covid mười chín.
Có triệu chứng bệnh nặng phải điều trị từ 21 ngày trở lên tại bệnh viện, cơ sở y tế được thu dung điều trị covid mười chín.
Theo các giấy tờ xác nhận của cơ quan y tế có thẩm quyền được hỗ trợ tối đa là 3 triệu đồng một người.
Để nhận hỗ trợ này, các F cần có hồ sơ, bản photocopy giấy ra viện hoặc các giấy tờ khác.
Hồ sơ bệnh án do cơ quan y tế có thẩm quyền cấp đối với ca bệnh f.
Có thể hiện số ngày đã điều trị nội trú hoặc ngày vào viện, ngày ra viện tại bệnh viện, cơ sở y tế được thu dung điều trị COVID-19.
Đoàn viên người lao động là ca bệnh F không vi phạm các quy định của pháp luật về phòng chống dịch covid mười chín.
Điều trị ngoại trú từ 21 ngày trở lên hoặc điều trị nội trú dưới 21 ngày tại bệnh viện, cơ sở y tế được thu dung điều trị COVID-19.
Theo các giấy tờ xác nhận của cơ quan y tế có thẩm quyền, được hỗ trợ tối đa là 1.500.000 đồng một người.
Đoàn viên người lao động tại các cơ quan đơn vị doanh nghiệp có đóng kinh phí công đoàn bị tử vong do nhiễm virus sars cov hai.
Thì thân nhân được hỗ trợ 5 triệu đồng một người. Để nhận hỗ trợ, cần hồ sơ nhận là bản photocopy giấy chứng tử nguyên nhân do mắc COVID-19.
Đoàn viên người lao động là F thuộc các đơn vị kinh tế, sự nghiệp trực thuộc và các công đoàn cơ sở trực thuộc toàn diện.
Liên đoàn Lao động tp hcm được hỗ trợ mức 1 triệu đồng một người khi điều trị ngoại trú dưới 21 ngày thuộc một trong các trường hợp.
Đang mắc bệnh nan y, bệnh hiểm nghèo, thuộc đối tượng bị tai nạn lao động tỷ lệ 61% trở lên, thuộc đối tượng trong chương trình Trái tim nghĩa tình.
Để nhận hỗ trợ, cần có bản photocopy giấy tờ chứng minh thuộc các trường hợp trên.
Trước diễn biến dịch bệnh có những tín hiệu tích cực tại thành phố Hồ Chí Minh, cân nhắc những khó khăn của các doanh nghiệp sau nhiều tháng chống chọi với đại dịch.
Sở Văn hóa và Thể thao Tp Hcm đã có văn bản gửi Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố về đề xuất cho phép dịch vụ karaoke, vũ trường và câu lạc bộ khiêu vũ mở cửa trở lại.
Cụ thể, Sở Văn hóa Thông tin Tp Hcm đề xuất cho phép dịch vụ karaoke, vũ trường và câu lạc bộ khiêu vũ hoạt động trở lại nhằm đáp ứng nhu cầu việc làm và hoạt động vui chơi giải trí cho người dân.
Cũng như thúc đẩy các hoạt động phục vụ khách du lịch, từng bước khôi phục nền kinh tế.
Cơ quan này lý giải tình hình dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tp hcm đã từng bước được kiểm soát tốt, tỷ lệ bao phủ vaccine đủ hai mũi cao, hầu hết hoạt động sản xuất kinh doanh dịch vụ đều đã đi vào hoạt động.
Đồng thời, bộ tiêu chí đánh giá hoạt động an toàn trong phòng chống dịch COVID-19 đối với những loại hình kinh doanh này cũng đã có.
Sở Văn hóa Thông tin thành phố nhấn mạnh các cơ sở karaoke cần đảm bảo khoảng cách giữa các khách từ 4 mét trở lên, không bao gồm công trình phụ.
Các khoảng cách này với các vũ trường, câu lạc bộ khiêu vũ được tính trên diện tích sàn khiêu vũ.
Trước những lo ngại về nguy cơ bùng phát dịch thời điểm giáp Tết, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế cho rằng.
Người dân nên thay đổi thói quen đi đến nhà nhau chúc mừng dịp Tết Nguyên đán.
Khuyến cáo 5K là hạn chế tụ tập đông người, hạn chế đi đến nhà nhau tổ chức ăn uống, đặc biệt là người đi từ vùng dịch về.
Trả lời câu hỏi về việc có nên hạn chế việc đi lại về quê để tránh lây lan dịch bệnh, tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng.
Việc đi lại thì không có vấn đề gì lớn, nhưng nếu trong quá trình cần thiết thì không nên di chuyển, đi lại khi dịch COVID-19 đang căng thẳng.
Quan trọng là việc tụ tập đông người, đi về di chuyển giữa các nơi nguy hiểm hay không phụ thuộc vào hành vi của con người.
Ông ví dụ như bản thân tôi về quê mà giữ gìn, không tiếp xúc với ai thì cũng không có vấn đề gì.
Dịp cuối năm cũng có nhiều ngày lễ như Noel, Tết Dương lịch, nhiều người sẽ tụ họp vui chơi.
Đến các điểm này điểm khác, gặp nhau tiệc tùng, tiếp xúc không đeo khẩu trang thì rất nguy hiểm.
Nhưng nếu chỉ đi đường, đeo khẩu trang, không nói chuyện, tiếp xúc với ai thì nguy cơ không cao.
Tôi nghĩ rằng phải tăng cường tuyên truyền, truyền thông cảnh báo nguy cơ cho người dân.
Nhưng việc tuyên truyền này phải dựa trên những nghiên cứu cụ thể.
Chỉ rõ nguy cơ lây nhiễm COVID-19, có bằng chứng để thuyết phục người dân.
Ví dụ như tiếp xúc trong thời gian bao lâu thì lây nhiễm, do không đeo khẩu trang, do gặp người từ vùng này vùng kia về.
Trao đổi về việc một số tỉnh yêu cầu cách ly người từ Hà Nội về.
Ông Nguyễn Huy Nga cho rằng việc ra yêu cầu cách ly người về từ Hà Nội là không có căn cứ.
Bởi có phải ai về từ Hà Nội cũng bị mắc covid mười chín đâu.
Phải suy nghĩ thích ứng với dịch.
Ông nhấn mạnh phải rút kinh nghiệm từ tháng 5 năm nay, sau kỳ nghỉ lễ về thì tp hcm bùng phát dịch.
Dịch COVID-19 đã xuất hiện các biến thể mới lây lan nhanh, ý thức nhận thức của nhân dân tốt thì dịch đỡ lây lan hơn.
Sống chung với dịch thì cũng có nghĩa là không thể phong tỏa, đóng cửa như ngày trước.
Hiện nay, một số nước đã mở cửa cho người Việt Nam tiêm đủ hai mũi vaccine có thể sang nước họ.
Thì việc trong nước tỉnh này cấm tỉnh kia là vô lý.
Có phải do hiểu biết kém, do hoảng sợ, không có căn cứ khoa học, hiểu biết chưa đến nơi đến chốn?
Nếu cứ thế thì ảnh hưởng đến kinh tế xã hội.
Địa phương phải nộp ngân sách lớn, họ rất lo, họ phải thoáng hơn thì mới phát triển được.
Họ mới sống được, mới có nguồn thu.
Bây giờ cũng không thể truy vết được hết các trường hợp F ở cộng.
Chỉ nên tập trung vào những trường hợp có biểu hiện nặng vào bệnh viện.
Khi tiêm đủ vaccine, nếu nhiễm cũng phần lớn là biểu hiện nhẹ.
Chúng ta cần tập trung điều trị cho những người bị nặng.
Trong khi đó, có thể tính tới việc mạnh dạn thử nghiệm một số loại thuốc thảo mộc đông y mà chúng ta sẵn có.
Bởi kinh nghiệm phòng chống bệnh của ta và thế giới cho thấy.
Có nhiều chất chiết xuất từ thuốc thảo mộc đông y có tác dụng diệt được virus.
Ông cũng cho rằng vừa phải tuyên truyền, vừa phải giao trách nhiệm cho chính quyền địa phương.
Ai từ đâu về cũng phải thông báo với chính quyền địa phương, hạn chế đi lại chúc tụng nhà này nhà kia.
Chính quyền địa phương nên khuyến cáo người dân hạn chế tiếp những người về từ vùng có dịch.
Còn cơ hội gặp được người thân gia đình là mừng rồi, nên bó hẹp trong gia đình đó thôi.
Đừng để sau một cái Tết lại chạy đôn chạy đáo vì dịch bệnh.
Đừng để vài ngày Tết ảnh hưởng đến cả vài tháng, vài năm sau.
Hà Nội đang ở trong giai đoạn diễn biến dịch bệnh phức tạp hơn bao giờ hết.
Mỗi ngày, hàng nghìn ca mới với vài trăm ca cộng đồng và ngành y tế Hà Nội khẳng định.
Thành phố vẫn đang chủ động kiểm soát dịch.
Dù vậy, nhiều chuyên gia bày tỏ lo ngại về công tác kiểm tra, giám sát các hoạt động.
Theo họ, nếu không làm tốt công tác này, Hà Nội sẽ vỡ trận.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế.
Cố vấn cao cấp của Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Số ca bệnh hiện nay của Hà Nội vẫn tăng cao do Hà Nội vẫn thực hiện truy vết xét nghiệm nhiều.
Với tình hình dịch bệnh như vậy, Hà Nội vẫn đáp ứng được công tác điều trị.
Nhưng nếu không có các biện pháp mạnh làm giảm nguy cơ lây nhiễm.
Thì các ca bệnh tăng quá nhiều, gây quá tải hệ thống y tế, kéo theo tỷ lệ tử vong tăng cao.
Vị chuyên gia này cho rằng các biện pháp kiểm soát dịch hiện chưa thực sự quyết liệt.
Nếu như trước đây, người dân ra ngoài không tuân thủ đeo khẩu trang là bị cơ quan chức năng xử phạt ngay.
Nhưng giờ ra đường, tình trạng tụ tập đông người vẫn diễn ra, nhiều người còn không đeo khẩu trang.
Đó là chưa kể, trước thì hàng quán bắt buộc có vách ngăn chống giọt bắn mới được phép hoạt động.
Nhưng nay hầu như các quán quên mất điều này. Cơ quan chức năng ít nhắc nhở, thiếu sự quyết liệt.
Do đó, để tránh tình hình dịch bệnh mất kiểm soát, Hà Nội nên quyết liệt hơn.
Đặc biệt từ nay đến Tết, Hà Nội càng cần phải thắt chặt hơn nữa.
Vì là thành phố đang có nguy cơ lây nhiễm rất cao.
Nếu không quyết liệt, số ca bệnh tăng quá cao.
Thì Hà Nội lâm vào tình trạng vỡ trận dự phòng, vỡ trận điều trị.
Từ đó tỷ lệ tử vong cũng sẽ tăng theo, rất nguy hiểm, ông Phu nói.
Trong việc tuân thủ các biện pháp phòng dịch, còn yếu tố quan trọng là khai báo y tế trung thực.
Thực tế, nhiều ca bệnh ở Hà Nội khi phát hiện ra mắc bệnh mới biết là không.
Hoặc rất ít khi khai báo y tế khi di chuyển giữa các vùng địa điểm.
Thậm chí có F phát hiện bị bệnh mà không khai báo.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát Nhiễm khuẩn Hà Nội bày tỏ.
Tuy hiện nay, số ca bệnh ở Hà Nội đang ở ngưỡng vài nghìn ca và việc này có thể vẫn nằm trong dự đoán trước.
Nhưng để kiểm soát, tránh gia tăng về số ca bệnh khiến hệ thống y tế quá tải.
Thì Hà Nội không thể trông chờ vào ý thức người dân mà hệ thống chính quyền phải giám sát.
Nếu chúng ta quay lại giãn cách thì số F vẫn tăng.
Song không phải vì thế mà không siết chặt kiểm soát lại.
Tôi thấy chúng ta đang buông lỏng lơ là trong khâu kiểm tra giám sát.
Phải tăng cường kiểm tra giám sát các hoạt động.
Tất nhiên, việc này cần cả hệ thống chính quyền cơ sở và vai trò trách nhiệm của mỗi người.
Chứ không thể trông chờ vào ý thức người dân được, ông Hùng nói.
Theo ông Trần Đắc Phu, Hà Nội cũng cân nhắc thật kỹ việc cấm các hoạt động gì.
Hạn chế hoạt động gì, những hoạt động nào có điều kiện, tổ chức sự kiện ra sao.
Để có phương án an toàn nhưng hạn chế tối đa để ảnh hưởng tới đời sống sinh hoạt của người dân.
Vì dịp Tết Nguyên đán đang đến gần.
Ngoài ra, thành phố cần tăng cường hơn nữa tuyên truyền cho người dân về việc đi lại.
Tham gia các hoạt động an toàn, hạn chế đi lại, thăm nom, chúc tụng, liên hoan, hội họp, ăn uống.
Ngoài việc phủ rộng hơn nữa vaccine thì Hà Nội cần đẩy nhanh tiêm mũi ba.
Tiêm nhắc lại cho người thuộc nhóm nguy cơ, đặc biệt là người già.
Những người mắc bệnh lý nền và bị suy giảm miễn dịch.
Thành phố chú ý phân tầng điều trị thật chính xác để tránh tình trạng quá tải ảo.
Nghĩa là bệnh nhân có người không triệu chứng, chưa cần thiết phải chăm sóc y tế thì lại tới viện.
Ngược lại, những bệnh nhân thực sự cần can thiệp y tế thì lại không có chỗ điều trị.
Việc điều tiết này rất quan trọng, ông Fu nhấn mạnh.
Còn theo Phó giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, số ca bệnh nặng và tử vong của Hà Nội hiện không như Thành phố Hồ Chí Minh trước đây.
Những trường hợp này chủ yếu vẫn tập trung vào đối tượng nguy cơ cao.
Như người chưa tiêm vaccine, người già, mắc bệnh nền, suy giảm miễn dịch.
Do đó, Hà Nội cần sớm rà soát lại toàn bộ những đối tượng này để tiêm bổ sung vaccine cho họ.
Thời gian qua, việc cách ly tại nhà được cải thiện nhưng không phải chú ý tới việc cấp phát thuốc kịp thời hay chưa.
Nếu được điều trị sớm, chúng ta sẽ giảm tải được nguy cơ lây nhiễm cũng như tử vong.
Việc này phải làm sớm vì hiện tôi thấy có ý kiến phàn nàn về phát thuốc chậm hay đưa đi cách ly chậm, vị chuyên gia nói.
Bên cạnh đó, Sở Y tế Hà Nội đã có văn bản chỉ đạo các cơ sở khám.
Chữa bệnh trong và ngoài công lập.
Triển khai các giải pháp giảm tử vong do COVID-19.
Sở Y tế Hà Nội đề nghị với ca bệnh nghi ngờ, ca bệnh xác định nhiễm covid mười chín.
Cần được phân loại đánh giá nguy cơ, chẩn đoán đánh giá mức độ lâm sàng để phân luồng, chuyển tuyến, tiếp nhận điều trị kịp thời.
Các cơ sở thu dung điều trị COVID-19 phải sẵn sàng điều trị hai tầng để xử trí cấp cứu, điều trị người bệnh COVID-19 chuyển nặng.
Bệnh viện không được từ chối tiếp nhận bệnh nhân nặng nguy kịch.
Phải đảm bảo người bệnh được chuyển đến cấp cứu tại cơ sở khám bệnh chữa bệnh gần nhất.
Đồng thời cung ứng đầy đủ thuốc, vật tư, trang thiết bị, trang phục phòng hộ cá nhân.
Ra soát lại cơ sở hạ tầng, hệ thống oxy y tế cho người bệnh từ tuyến cơ sở đến các bệnh viện theo phân tầng điều trị.
Trước tình trạng quá tải các cơ sở điều trị như hiện nay thì ngày càng có nhiều F0 tự điều trị tại nhà.
Đối với những trường hợp này thì việc biết cách theo dõi các chỉ số sinh tồn như nhịp tim, huyết áp, mạch, nhịp thở, SPO2 là vô cùng quan trọng.
Hãy cùng tìm hiểu chi tiết những việc cần làm khi F0 cách ly tại nhà và những thông số sức khỏe cần theo dõi thường xuyên.
Phó giáo sư tiến sĩ Hồ Thị Kim Thanh, Giám đốc Trung tâm Y học Gia đình và Chăm sóc Sức khỏe Cộng đồng cho biết.
Hầu hết các F đều có tâm lý hoảng loạn khi biết mình bị dương tính và vội vàng hỏi bác sĩ mình cần phải làm gì hay uống thuốc gì.
Tuy nhiên, Phó giáo sư Thanh khuyến cáo người bệnh cần bình tĩnh theo dõi và xin tư vấn xem tình hình sức khỏe của mình có đủ điều kiện được chăm sóc tại nhà hay không.
Các vật dụng tối thiểu cần có là nhiệt kế theo dõi thân nhiệt, máy đo bão hòa oxy trong máu, máy đo huyết áp, khăn giấy dùng một lần.
Dung dịch vệ sinh khử trùng, khẩu trang y tế, găng tay sạch, túi rác và thùng rác có nắp đậy để xả rác riêng cho F.
Những người đã có xét nghiệm nhanh dương tính trong thời gian đợi kết quả xét nghiệm pcr vẫn cần tự cách ly tại nhà.
Không tiếp xúc với mọi người trong gia đình, vật nuôi, không dùng chung đồ dùng, vật dụng cá nhân với các thành viên khác trong gia đình.
Đồng thời, tự cách ly trong phòng riêng, sử dụng giấy tẩm cồn lau vệ sinh bề mặt, tay nắm cửa, điện thoại và các vật dụng hay sờ tay vào.
Các vật dụng đưa từ phòng người nhiễm ra ngoài cũng cần phun khử trùng cồn 70 độ để 15 phút sau đó chuyển ra ngoài bằng túi rác chuyên dụng.
Lưu ý túi rác của người nhiễm bệnh vẫn cần được phun khử khuẩn trước khi chuyển đi.
Theo Phó giáo sư Thanh, F được cách ly điều trị tại nhà phải tự theo dõi các thông số sức khỏe và báo lại cho các nhân viên y tế.
Các chỉ số sinh tồn cần theo dõi.
Có thể nhìn chỉ số mạch trên máy đo huyết áp điện tử hoặc tự bắt mạch bằng tay.
Cách bắt mạch bằng tay.
Dùng hai ngón tay đặt ở mạch cổ tay và đếm đủ trong một phút.
Nếu mạch trên 120 nhịp trên một phút và dưới 50 nhịp trên một phút.
Là chỉ số nguy hiểm, cần báo ngay cho nhân viên y tế.
Nhiệt độ trên 38,5 độ C sẽ uống thuốc hạ sốt.
Chỉ số SPO2 được đo bằng máy SPO2 cá nhân.
Trước khi đo nên xoa tay cho ấm, đặt tay trên mặt bàn, sau đó kẹp thiết bị đo vào ngón tay.
Máy sẽ thông báo hai chỉ số là SPO2 và nhịp tim.
Để kết quả đo chính xác nên giữ sạch móng tay, không nên sơn móng tay.
Có thể kẹp ngón chân để đo chỉ số này.
Khi đo nên ngồi.
Im, duỗi thẳng và thả lỏng bàn tay.
Có thể kê gối dưới tay để kết quả được chính xác.
Hàng ngày cần đo huyết áp bằng các loại máy huyết áp sẵn có tại nhà.
Huyết áp dưới 90/60 là bất thường và cần báo ngay cho bác sĩ để được hỗ trợ kịp thời.
Có thể quan sát bằng sự nhấp nhô lên xuống của lồng ngực ở trẻ em.
Người lớn cũng có thể cảm nhận được nếu thấy khó thở.
Nhịp thở tăng khi lớn hơn hoặc bằng 21 lần trên một phút người lớn.
Lớn hơn hoặc bằng 40 lần trên một phút, trẻ từ 1 đến 5 tuổi.
Lớn hơn hoặc bằng 30 lần trên một phút, trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Lúc này cần báo ngay cho bác sĩ điều trị.
Khi đo nhịp thở, Phó giáo sư Thanh lưu ý người bệnh không nên có các vận động mạnh làm tăng hô hấp.
Khi ngồi ở trạng thái tĩnh mà vẫn thấy mệt mỏi, khó thở thì cần báo ngay nhân viên y tế.
Ngoài ra, cần báo ngay nhân viên y tế nếu có các triệu chứng.
Đau tức ngực thường xuyên, cảm giác bó thắt ngực, đau tăng khi hít sâu. Thay đổi.
Ý thức, lú lẫn, ủ rũ, lơ mơ, rất mệt, mệt lả, quấy khóc ở trẻ em, ngủ ly bì, khó đánh thức, co giật. Tím môi, tím đầu móng tay, móng chân, da xanh, môi nhợt, lạnh đầu ngón tay, ngón chân. Trẻ em bú kém, bú giảm, ăn kém, nôn. Trẻ có.
Biểu hiện sốt cao, đỏ mắt, môi đỏ, lưỡi đỏ, ngón tay chân sưng phù, nổi ban đỏ, nốt hoặc mảng xuất huyết bất thường. Thông thường những trường hợp tiếp xúc với F0 rất có khả năng nhiễm bệnh.
Tuy nhiên vẫn có những trường hợp ngoại lệ.
Tại sao nhiều người không mắc COVID-19 dù tiếp xúc với người bệnh?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Các nhà nghiên cứu tại Đại học London, Anh đã tiến hành phân tích dữ liệu.
Của 731 nhân viên y tế trong làn sóng lây nhiễm đầu tiên bùng phát ở nước này.
Trong đó có 58 người có kết quả xét nghiệm âm tính với virus sars cov hai.
Mặc dù làm việc trong môi trường có nguy cơ cao.
Theo đó, nghiên cứu công bố mới đây trên tạp chí Nature giải thích nguyên nhân.
Một số người không bị nhiễm SARS-CoV-2 có thể là nhờ phản ứng của tế bào T.
Tế bào bạch cầu đóng vai trò quan trọng trong hệ miễn dịch của cơ thể.
Ngoài ra, cũng có thể họ đã từng phơi nhiễm với các loại virus thuộc họ corona.
Như virus gây bệnh cảm lạnh thông thường.
Cụ thể, khi virus SARS-CoV-2 xâm nhập.
Ở một số người có thể kích hoạt các tế bào T giúp cơ thể ghi nhớ những bệnh trước đây.
Qua đó đào thải virus trước khi virus gây ra các triệu chứng.
Điều này có thể giải thích cho kết quả xét nghiệm âm tính.
Ở một số người dù họ tiếp xúc với mầm bệnh.
Một số nghiên cứu công bố trước đó cũng cho thấy.
Một số người có thể có đề kháng với virus SARS-CoV-2 cao hơn những người khác.
Kết quả nghiên cứu mới tại Anh được cho là có thể mở ra hướng đi.
Trong phát triển vaccine ngừa covid mười chín.
Theo đó, tập trung kích thích phản ứng của tế bào T thay vì phản ứng của kháng thể.
Hướng đi mới có khả năng mang lại sự bảo vệ lâu dài hơn.
Tuy nhiên, các nhà nghiên cứu vẫn khuyến cáo thực hiện nghiêm túc các biện pháp.
phòng dịch covid mười chín
Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác liên quan đến các quốc gia trên thế giới.
Bộ Y tế Thái Lan vừa đưa ra một bức tranh ảm đạm về tình hình dịch COVID-19.
Ở nước này với dự báo trong năm 2022, sự lây lan của biến chủng Omicron.
Có nguy cơ vượt ra ngoài tầm kiểm soát nếu người dân trở nên thiếu cảnh giác.
Trong việc phòng ngừa dịch bệnh.
Bí thư thường trực Bộ Y tế Thái Lan cho biết, Cục Kiểm soát Dịch bệnh của bộ này.
Đã đưa ra ba kịch bản dự báo tình hình lây lan của biến chủng Omicron trong năm tới.
Ba kịch bản này được đưa ra nhằm giúp Thái Lan có sự chuẩn bị sẵn sàng.
Trong trường hợp xuất hiện đợt bùng phát dịch mới.
Cũng như xem xét điều chỉnh các biện pháp kiểm soát dịch.
Theo đó, trong kịch bản tồi tệ nhất, khi người dân không tuân thủ chặt chẽ.
Các biện pháp phòng dịch phổ biến, số người nhiễm COVID-19 mới.
Từ biến chủng Omicron Thái Lan có thể gia tăng với mức trung bình 30.000 ca mỗi ngày.
Trong giai đoạn từ tháng 3 đến tháng 7 năm 2022.
Với kịch bản thứ hai, khi phần lớn người dân mất cảnh giác trước các nguy cơ từ đại dịch.
Tỷ lệ lây nhiễm COVID-19 từ biến chủng Omicron ước tính đạt mức từ 10.000 đến 15.000 ca mỗi ngày.
Trong giai đoạn 7 tháng đầu năm tới.
Dự báo lạc quan được đưa ra trong kịch bản thứ ba khi phần lớn người dân Thái Lan.
Nghiêm chỉnh chấp hành các biện pháp phòng dịch và hầu hết các đối tượng.
Ở mọi lứa tuổi đã được tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Trong trường hợp này, số ca nhiễm Omicron mới được ước tính sẽ ở mức 10.000 ca mỗi ngày.
Trong cả ba kịch bản nêu trên, số ca tử vong do COVID-19 được dự báo.
Sẽ ở mức từ 100 đến 160 ca mỗi ngày.
Trong khi đó, một chuyên gia virus học hàng đầu của Thái Lan.
Tiến sĩ Jean Ponavawan cho rằng làn sóng lây nhiễm Omicron ở Thái Lan không ngoài dự đoán.
Bởi biến chủng này có khả năng lây lan rất mạnh, thậm chí đối với cả những người đã tiêm hai mũi vaccine.
Bởi vậy, ông kêu gọi người dân cần tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng dịch.
Để kiềm chế sự lây lan của virus.
Còn tại Mỹ, số người mắc COVID-19 tiếp tục tăng vọt, có thể đạt mốc 500.000 ca trên một ngày.
Khi người dân di chuyển khắp nước sau Giáng sinh.
Và đang chuẩn bị cho kỳ nghỉ cuối tuần khác.
Theo dữ liệu hôm 26 tháng 12 từ Đại học Johns Hopkins.
Mỹ hiện có trung bình 198.404 trường hợp mắc COVID-19 mới mỗi ngày.
Con số này cao hơn 47% so với một tuần trước đó và cao nhất kể từ ngày 19 tháng 1.
Tôi nghĩ rằng chúng ta sẽ dễ dàng ghi nhận khoảng nửa triệu trường hợp mỗi ngày.
Có thể trong tuần tới hoặc 10 ngày nữa.
CNN dẫn lời chuyên gia phân tích y tế tiến sĩ Jonathan Reiner.
Hiện Mỹ phải điều trị cho khoảng 70.
Người trong các bệnh viện, theo số liệu Bộ Y tế và Dịch vụ Nhân sinh Mỹ cung cấp.
Trung bình mỗi ngày có 1.408 người không qua khỏi tính đến ngày 26 tháng 12.
Đây là mức tăng 17% so với tuần trước đó.
Với biến chủng Omicron rất dễ lây lan.
Chúng ta chắc chắn sẽ tiếp tục chứng kiến sự gia tăng các ca nhiễm trong một thời gian.
Tiến sĩ Anthony Fauci, cố vấn y tế của chính quyền Tổng thống Joe Biden nói.
Theo ông Fauci, trước đêm giao thừa.
Những cuộc tụ họp quy mô nhỏ chỉ có những người đã tiêm phòng đầy đủ.
Vẫn có thể diễn ra an toàn.
Ông khuyến cáo người Mỹ nên tránh tham gia các bữa tiệc đông người.
Mà họ không rõ tình trạng tiêm chủng của tất cả khách mời.
Khi bạn đang nghĩ về một bữa tiệc đêm giao thừa mà có 30, 40, 50 người ăn mừng.
Bạn không biết tình trạng tiêm chủng của từng người.
Tôi khuyên bạn nên tránh xa.
Ông Fauci khẳng định, sẽ có những năm khác để làm điều đó, nhưng không phải năm nay.
Thưa quý vị, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.